Theo thông tin từ Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2016 đã tăng 0,48% so với tháng 10, tăng 4,52% so với cùng kỳ năm 2015 và tăng 4,5% so với tháng 12 của năm trước.
Theo đó, CPI bình quân 11 tháng của năm 2016 tăng 2,47% so với cùng kỳ năm trước.
Thông tin từ Tổng cục Thống kê cho biết, các nguyên nhân làm CPI tháng 11 tăng là do nhu cầu tiêu dùng thực phẩm vào mùa cưới tăng, đưa nhóm thực phẩm tăng khá mạnh ở mức 0,71% so với tháng trước.
Đặc biệt, giá các mặt hàng rau củ tăng mạnh do ảnh hưởng của tình hình mưa lũ ở các tỉnh miền Trung, miền Nam làm sản lượng rau xanh giảm.
Bên cạnh đó, giá dịch vụ y tế, giá xăng dầu và giá ga được điều chỉnh tăng so với tháng trước cũng là nguyên nhân góp phần làm cho CPI tăng lên.
Tổng cục Thống kê dự báo chỉ số giá tiêu dùng tháng 12 năm 2016 sẽ tăng cao hơn ở mức tăng CPI tháng 11 do nhu cầu tiêu dùng phục vụ dịp lễ, Tết sẽ tăng cao.